Xin chào quý vị và các bạn.
Do ảnh hưởng của hình thế gây mưa trên cao nên các tỉnh Đông Bắc Bộ còn mưa rải rác về đêm và sáng trong 24 giờ tới.
Sau đó từ 29 tháng 6 mưa giảm và trời nắng nhiều trở lại.
Nắng nóng có khả năng xảy ra ở các tỉnh đồng bằng Bắc Bộ, trong đó có thủ đô Hà Nội, với ngưỡng nhiệt đạt mức 35 đến 36 độ.
Với các tỉnh thành Tây Bắc Bộ, mưa xảy ra ít hơn, chỉ rải rác về đêm và sáng.
Còn ban ngày trời nắng nhiều. Nắng nóng cũng xuất hiện từ 29 tháng 6 với nhiệt độ cao nhất có thể đạt mức 35 đến 36 độ, một số nơi có thể cao hơn.
Với khu vực Trung Bộ, nắng nóng cũng sẽ có xu hướng gia tăng tại các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, với nhiệt độ tăng tuyến tính từng ngày.
Riêng một số nơi thuộc vùng núi phía Tây thuộc Nghệ An, Hà Tĩnh có thể đạt trên 37 độ.
Quý vị chú ý cho các biện pháp phòng chống nắng nóng để đảm bảo sức khỏe.
Còn đối với các tỉnh từ Đà Nẵng đến.
Bình Thuận, nắng nóng cũng có thể xuất hiện tại một số nơi như Quảng Nam, Quảng Ngãi với nhiệt độ ban trưa vượt ngưỡng 35 độ.
Còn các tỉnh phía Nam từ Bình Định đến Ninh Thuận, thời tiết dịu hơn vào chiều tối do vẫn có mưa rải rác vào buổi chiều.
Với khu vực Tây Nguyên, do ảnh hưởng của gió mùa Tây Nam hoạt động với cường độ trung bình nên tiếp tục có mưa rông vào chiều tối.
Cục bộ có thể xảy ra mưa to và rông.
Trong cơn rông cần cảnh giác với hiện tượng cực đoan như tố lốc và gió giật mạnh.
Ban ngày trời còn nắng gián đoạn với nhiệt độ ban trưa phổ biến ở mức 28 ba 31 độ, thời tiết mát mẻ kéo dài.
Tương tự tại các tỉnh thành miền Nam, mưa xảy ra sớm hơn.
Từ đầu giờ chiều, mưa có thể xuất hiện ở các tỉnh miền Tây Nam Bộ, sau mở rộng ra toàn bộ khu vực.
Cục bộ có điểm mưa vừa đến mưa to, người dân cần đề phòng với tố lốc và gió giật mạnh trong cơn rông.
Cũng như nguy cơ ngập úng ở vùng trũng thấp.
Do có mưa nên nhiệt độ ở đây sẽ giao động trong mức thấp.
Ngày đêm ở dưới ngưỡng 34 độ.